Trạm điều tiết lưu lượng Tây Mỗ, tại họng kiểm soát 1.200 Bixi và lấy 21 mẫu nước tại chung cư hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp của công ty nước sạch sông Đà thuộc các quận huyện Thanh Xuân, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Hoài Đức, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai. Kết quả cho thấy các mẫu nước đều đạt quy chuẩn về styren theo quy chuẩn của Bộ Y tế. Sở Công Thương Hà Nội cho biết, trong trường hợp nguồn cung khan hiếm, đơn vị này và các doanh nghiệp sẽ nhập khẩu thịt lợn từ Pháp, Indonesia.
Để bảo đảm nguồn hàng thịt lợn phục vụ Tết Nguyên đán sắp tới, ngoài nguồn cung tại chỗ.
Sở Công Thương Hà Nội đã kết nối với nhiều nhà cung cấp để có thể bình ổn thị trường.
Cũng như đáp ứng yêu cầu của người tiêu dùng trong những thời kỳ cao điểm.
Đặc biệt trong trường hợp nguồn cung khan hiếm, Sở Công Thương Hà Nội và các doanh nghiệp sẽ nhập khẩu thịt lợn từ Pháp, Indonesia.
Bên cạnh việc dự trữ nhằm đáp ứng được số lượng thịt lợn còn thiếu, Hà Nội còn tăng cường dự trữ các sản phẩm thay thế như thịt trâu, bò, thủy sản, trứng gia cầm.
Với sự chuẩn bị lượng hàng hóa dồi dào như vậy, dự báo tình trạng khan hàng tăng giá đột biến khó có thể xảy ra. Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội, chỉ từ ngày 14 đến 20 tháng 10, toàn thành phố ghi nhận thêm 831 ca mắc sốt xuất huyết. Như vậy, từ đầu năm đến nay, thành phố có 7.646 ca mắc sốt xuất huyết, nhưng chưa ghi nhận trường hợp tử vong. Bệnh nhân mắc sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng từ tháng 9 đến nay. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội dự báo những tháng cuối năm, tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố tiếp tục diễn biến phức tạp, số mắc có thể tăng cao do chu kỳ của đỉnh dịch thường vào tháng 10 và tháng 11. Do
Hỗ trợ bằng các chính sách gắn với hai trụ cột là chương trình số 02 CTRTU về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân và kế hoạch triển khai thực hiện chương trình mỗi xã một sản phẩm thành phố Hà Nội đến năm 2020. Các cái làng nghề của Hà Nội trong nhiều năm nay thì phát triển cũng rất là tốt.
Đa số các làng nghề thì đã cập nhật được cái thị yếu của cái thị trường.
Thế rồi ứng dụng khoa học công nghệ vào để mà phát triển sản phẩm.
Trong một số làng nghề tiêu biểu thì thông qua các cái chương trình của hiệp hội rồi xuống các chi hội phía dưới.
Thì chúng tôi cũng truyền tải xuống để các chi hội phía dưới nhận thức được, bà con nhận thức được rằng là cần phải xây dựng một cái thương hiệu bền vững.
Theo trong cái chương trình là phát triển thương hiệu cho các làng nghề của thủ đô nói chung.
Mà trong đó thì là có làng nghề Vạn Phúc của chúng tôi là cũng được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chọn là điểm du lịch làng nghề của thành phố.
Rất là tốt đối với các làng nghề trong thành phố nói chung và Vạn Phúc chúng tôi nói riêng.
Đối với Vạn Phúc chúng tôi hiện nay là chúng tôi đang tập trung vào xây dựng cơ sở hạ tầng để đáp ứng lại được mấy cái nhu cầu của cái công tác du lịch đối với làng nghề.
Ngày 23 tháng 8.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra quyết định số 4526 QD UBND về việc phê duyệt danh sách các làng nghề.
Nội dung hỗ trợ kinh phí xây dựng thương hiệu làng nghề thủ đô năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, ngân sách thành phố sẽ chi trả tối đa 100 triệu đồng một nội dung cho mỗi làng nghề.
Ba nội dung được hỗ trợ là đào tạo, tập huấn kiến thức về xây dựng và quảng bá thương hiệu, đặt tên thương hiệu, thiết kế biểu tượng, logo và hệ thống các dấu hiệu nhận diện thương hiệu cho các làng nghề.
Tư vấn chiến lược.
Xây dựng và phát triển thương hiệu cho thương hiệu làng nghề. Và ngoài ra thì.
Hà Nội cũng bỏ ra những cái nguồn tài chính rất đáng kể để trợ giúp cho những cái doanh nghiệp trong cái ngành thủ công mỹ nghệ để tham gia các cái hội chợ nước ngoài. Đặc biệt là nó có mấy cái hội chợ lớn nhất của cả thế giới cho cái ngành thủ công mỹ nghệ này. Các doanh nghiệp vừa vào vừa tìm thị trường, nhưng ở đấy sẽ tìm được các ý tưởng thiết kế để mà định hướng cho sản xuất của hàng năm. Đấy, thì tôi thấy là đấy là những cái thị trường rất là lớn mà Hà Nội cũng rất là quan tâm để mà trợ giúp cho chúng tôi để được tham gia các cái chương trình hội chợ đó. Hiện tại, thường niên thành phố sẽ có một chương trình, một hội chợ rất lớn Zip Show tháng 10 là một trong hai hội chợ lớn nhất ở Việt Nam.
Để làm công tác xúc tiến thương mại cho công tác xúc tiến bán buôn, tìm hiểu để những khách hàng nước ngoài, những nhà nhập khẩu cho thị trường nước ngoài về đây để lựa chọn những nhà sản xuất có đủ tiềm lực để ký kết hợp đồng.
Hà Nội đã bỏ ra rất nhiều tiền thuê các chuyên gia nước ngoài vào để phối hợp hỗ trợ xuống đến các làng nghề, thiết kế ra các dòng sản phẩm mới.
Về địa phương thì như ở địa phương của bọn tôi thì hiện tại bây giờ là cũng đã có những cái tích cực là các phòng ban ngành, ví dụ như là phòng kinh tế.
Này, hay Ủy ban nhân dân xã cũng đã quan tâm hơn nhiều so với ngày xưa.
Có những cái lúc mà đi trưng bày hàng thì các anh cũng có những cái nguồn hỗ trợ, tìm tìm cái nguồn hỗ trợ cho các gian hàng rồi cho các doanh nghiệp rồi các cái cơ sở sản xuất đi để trưng bày quảng cáo.
Tất nhiên thì hỗ trợ cũng không được nhiều, nhưng mà cũng có đấy cũng là một nguồn động viên để cho mọi người tích cực tham gia.
Trong cái phát triển làng nghề của Vạn Phúc chúng tôi ấy, thì ngoài những cái sự quan tâm của các cấp chính quyền lãnh đạo của thành phố cũng như là của quận ấy, thì là chúng tôi cũng được tiếp xúc thêm với cái tổ chức JICA của Nhật Bản.
Tôi cho là đây là cái cũng rất là tốt.
Hiện tại, Việt Nam đã hội nhập sâu rộng với thế giới, các hiệp định đã ký kết rất nhiều.
Đây là cơ hội vàng để các doanh nghiệp ở các làng nghề phát triển.
Tuy nhiên, để có thể vươn ra thế giới, trước mắt các doanh nghiệp sẽ phải phát triển tốt trên chính thị trường trong nước.
Và điều kiện tiên quyết là tạo ra những sản phẩm sáng tạo, độc đáo, có giá trị sử dụng cũng như thẩm mỹ cao.
Để vào được thì cái thứ nhất là các sản phẩm chúng ta phải làm sao là phù hợp với cái thị hiếu của thị trường ở đó.
Thì cái ý tưởng thiết kế là một trong vấn đề quan trọng.
Và muốn có một những cái đội ngũ thiết kế để mà mang xứng tầm với thế giới, cộng với cái tinh hoa kinh nghiệm của các làng nghề.
Thì chúng tôi cho rằng cái vấn đề là cái thế hệ trẻ của các em các cháu trong các làng nghề.
Phải tập trung cao độ, phải.
Các làng nghề phải đầu tư cho con em đi học.
Để nâng cao tay nghề cho các hội viên và nó là nguồn kích thích lớn cho các hội viên và dân làng trong làng nghề.
Để phát triển được làng nghề thì cái đầu tiên là phải đẩy mạnh cái nhận thức.
Cái nhận thức là một, cái tay nghề là hai và cái nguồn vốn hỗ trợ là ba.
Còn nếu mà có tốt nữa thì là cho những cái.

Đẩy mạnh cái nguồn thông tin lên để cho bà con rồi là tất cả các mọi nơi.
Bên cạnh đó, để thương hiệu của làng nghề, nhất là trong thành phố Hà Nội, được phát triển tốt.
Trước hết, phải có sự quan tâm sâu sát của các cấp chính quyền, nhất là chính quyền địa phương.
Công tác tuyên truyền cũng cần được chú trọng hơn để mỗi cơ sở sản xuất.
Mỗi doanh nghiệp hiểu được rằng việc bảo vệ thương hiệu của một làng nghề là sự sống còn của một làng nghề.
Nữa, mạng lưới kinh doanh, xuất khẩu rộng khắp như làng gốm sứ Bát Tràng, làng lụa Hà Đông.
Cơ chế quản lý, quy hoạch, hỗ trợ của thành phố cần tiếp tục duy trì, thậm chí đẩy mạnh.
Tuy nhiên, cũng không thể thiếu sự nỗ lực của chính quyền địa phương cũng như từng người dân của làng nghề.
Đối tượng được thụ hưởng nhiều nhất hoặc bị tổn hại nặng nhất khi thương hiệu phát triển hay mai một.
Chúng tôi cũng rất là quan tâm đến vấn đề là đặc biệt là các em.
Các cháu trẻ trong các làng nghề để mà làm sao các em, các cháu sẽ làm giàu tại quê.
Sẽ với cái nghề của ông cha tổ nghiệp lại, cộng với cái học hành.
Ứng dụng cái khoa học công nghệ trong những cái giai đoạn này để làm sao mà luôn luôn đổi mới sáng tạo.
Để mà phát triển lên được những cái dòng sản phẩm tinh hoa nhất, có chất lượng tốt nhất.
Và nó mang một cái bản sắc đẹp nhất và lại phù hợp với cái thị hiếu của thị trường trong và ngoài nước.
Để phát triển được thương hiệu thì phải có truyền thông, đấy là việc thứ nhất.
Thứ hai là về kinh phí để phát triển làng nghề, thì bây giờ mỗi một hội viên mạnh lên thì tất cả cùng sẽ được mạnh lên.
Thì cái đấy là cái nguồn vốn này, tiếp cận được nguồn vốn hợp lý để phát triển này.
Rồi là đẩy mạnh nâng cao các cái nhận thức tay nghề cho các cái hội viên để cho những cái sản phẩm nó được đẹp lên.
Một nhân tố quan trọng khác mà các cấp chính quyền cũng nên lưu tâm.
Đó là các doanh nghiệp, hộ cá thể làm ăn phát đạt, có thương hiệu trong các làng nghề, các tỷ phú nông dân.
Một trong những bài học thành công trong quá trình gìn giữ, phát triển thương hiệu của các làng nghề truyền thống ở Nhật Bản.
Trung Quốc, Thái Lan, Malaysia những năm.
80, 90 của thế kỷ trước được rút ra là thay vì đầu tư giàn trải.
Chính quyền sẽ hỗ trợ một số đầu tàu ở mỗi làng nghề.
Và chính các hạt nhân đó, sau khi đã nâng tầm sản xuất kinh doanh sẽ đóng vai trò chủ đạo.
Dẫn dắt, quy tụ các hộ dân khác để kết nối, chung sức xây dựng chuỗi liên kết cùng phát triển lớn mạnh.
Cơ chế hỗ trợ hiệu quả của chính quyền, sự chủ động, chung sức của doanh nghiệp.
Sẽ đưa các làng nghề của thủ đô Hà Nội tiếp tục vươn xa.
Và những giá trị tốt đẹp hơn nữa ngoài những trang sách.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Những hoạt động ngoại khóa như thế này tại trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu rất được chú trọng.
Trong đó vấn đề nâng cao văn hóa đọc được quan tâm đặc biệt.
Những tiết học dành cho học sinh lên thư viện tìm hiểu, tra cứu sách phục vụ cho việc học tập.
Cũng như mở mang hiểu biết đã được nhà trường tổ chức thường xuyên hơn.
Những cái thư viện mà chúng tôi đã thực hiện ở đây.
Ngoài việc là dành cho các bạn học sinh sáng.
Thì chúng tôi cũng có những cái thư viện dành riêng cho các bạn học sinh khiếm thị.
Thì tại cái thư viện dành riêng cho các bạn học sinh khiếm thị ở đây.
Thì các con học sinh lại là những vừa chủ động trong cái việc đóng sách hỗ trợ các thầy cô.
Để cho mình những cái cuốn sách mà các bạn ấy tham gia cùng với các thầy cô.
Để tham gia những cái thư viện sách, kho sách của các con thêm phong phú.
Và sau đó từ những cái cuốn sách đó.
Các con có thể mang về ở nội trú cho các con đọc trong những cái giờ rảnh việc học tập.
Không chỉ ở thư viện mà với khuôn viên rộng rãi của trường.
Ở đâu cũng có thể trở thành một thư viện mở ở ngoài trời.
Việc các bạn gần gũi nhau như thế này đã tạo cho các bạn học sinh khiếm thị một sự tự tin.
Một sự gần gũi chan hòa, thấy mình không bị lãng quên trong xã hội.
Trong ngôi trường ở đây.
Nhìn thoáng qua cũng sẽ không phát hiện được các bạn học sinh khiếm thị ở trong trường.
Bởi sự hòa nhập mà các bạn học sinh sáng đã mang lại cơ hội cho các bạn học sinh khiếm thị rất nhiều.
Con rất là vui tại vì là các bạn thì không có cơ hội để đọc được sách.
Khi con đọc được cuốn sách của các bạn thì các bạn rất là yêu con. Con.
Con đọc sách cùng với các em Mắt Sáng.
Giúp con cảm giác như chúng ta được gần gũi và chia sẻ lẫn nhau hơn.
Con thấy bình thường là con đọc sách với các bảng chữ nổi cùng bình thường.
Nó cũng bình thường thôi.
Nhưng mà các em mắt sáng là các em đọc cùng.
Nó có sự kiểu trao đổi với nhau.
Nó sẽ kiểu tăng tính cộng đồng lên rất nhiều.
Ban đầu con cũng không hiểu các ngôn ngữ chữ nổi đấy của các bạn thường hay để dùng đọc là gì.
Nhưng mà khi các bạn đọc cho con cảm thấy yêu quý các bạn, mến các bạn hơn.
Và con cũng hiểu về bạn.
Và tóm lại là con rất là vui ạ.
Có thể có nhiều những cái cuốn sách hay, phong phú hơn, các bạn đọc cho.
Và hoặc có thể kể chuyện cho các bạn học sinh khiếm thị.
Thì tôi nghĩ rằng là cái đó nó không chỉ tạo được cái sự gắn kết của các con với nhau.
Vốn đã là một cái ngôi trường rất là giàu lòng nhân ái.
Qua phong trào học và đọc sách, học sinh trường Nguyễn Đình Chiểu có thể chia sẻ với nhau nhiều hơn, phá bỏ rào cản giữa học sinh khuyết tật và học sinh không khuyết tật, tạo sự gắn kết, yêu thương và hỗ trợ lẫn nhau trong học tập cũng như rèn luyện.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tuần này. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình Thủ đô ngày mới tiếp theo. Xin kính chào tạm biệt.